Thành hình đại diện avatar, kèm theo lời tút để chứng minh độ an toàn. Khoe thẻ xanh Covid để chứng tỏ bản thân, suy nghĩ trẻ mới lớn. Tại sao nhiều người cứ thắc mắc thông tin cá nhân của mình bị lộ?
Chính từ hành động của mình khi chụp mã QR để up lên mạng xã hội đây ạ.
Đừng trách ai, hãy trách mình trước.
Hết khoe giấy chứng nhận đã tiêm vaccine, giờ lại đến thẻ Covid khoe lên trên mạng xã hội.
Bảo sao đối tượng có thể dễ dàng làm giả giấy tờ.
Theo các chuyên gia về an ninh mạng, không nên đăng tải mã QR do ứng dụng PC Covid tạo ra.
Khi chưa được che mờ lên mạng.
Bởi mã QR trên thẻ covid được ứng dụng pc covid.
Hiển thị những thông tin được đánh giá quan trọng với công dân như số chứng minh nhân dân.
Hoặc căn cước công dân, tên, tuổi, ngày tháng năm sinh, địa chỉ cư trú.
Trong đó, thông tin khó lấy nhất chính là số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Các chuyên gia cho biết nếu thông tin này bị lọt, các đối tượng xấu có thể dùng.
Để vay tiền tín dụng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đông đảo ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ quan điểm về ủng hộ việc không nên chia sẻ.
Mã qr, thẻ covid trên mạng xã hội.
Đồng thời nên tăng cường nhiều các biện pháp cảnh báo để nâng cao ý thức tự bảo vệ mình của người dân. Chỉ vì hào hứng khi có thẻ Covid mà chụp đăng lên mạng thì không nên, và hãy nên gỡ xuống trước khi tiền mất tật mang. Thật sự không nên chủ quan. Nếu muốn khoe thẻ Covid thì hãy nên che mờ một góc hoặc dùng icon che lấp đi. Như vậy thì vừa được sống ảo trên mạng xã hội, vừa bảo vệ được bản thân. Chia sẻ hay không chia sẻ là quyền cá nhân.
Thế nhưng khi chia sẻ, cần lường trước được những tai hại có thể xảy ra khi dữ liệu cá nhân bị lộ lọt.
Tôi thấy nhiều người khoe giấy chứng nhận đã tiêm vaccine trên mạng xã hội.
Đây là cớ để các đối tượng có thể dễ dàng làm giả giấy tờ, hòng qua mặt cơ quan chức năng.
Trong lộ trình thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Việc ứng dụng thẻ covid mười chín được xác định là một trong những giải pháp để tiếp tục kiểm soát dịch bệnh.
Hiện người dân có thể cài đặt ứng dụng pc covid và với mã qr thẻ covid mười chín.
Tạo thuận lợi cho người dân trong quá trình làm việc, đi lại cũng như sinh hoạt.
Tuy nhiên, người dân cũng nên sử dụng đúng cách mã qr để không trở thành công cụ tiếp tay cho các đối tượng xấu lợi dụng.
Đó cũng là cách bảo vệ an toàn cho chính bản thân mình.
Thẻ covid, mã qr được tích hợp nhiều tiện ích nổi bật.
Giúp cho người dân tiếp cận nhanh hơn với việc ứng dụng công nghệ hiện đại trong công tác phòng chống dịch.
Thế nhưng nếu chủ quan, việc khoe thẻ Covid lên mạng xã hội sẽ bị lộ thông tin cá nhân.
Bạn có suy nghĩ gì về vấn đề này?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.